Ngày 18 tháng 11, Công an tỉnh Lai Châu cho biết, mới đây Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Kỷ luật Thượng tá Thái Đình Hoài, trưởng phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lai Châu.
Bằng hình thức tước danh hiệu công an nhân dân.
Hiện nay, Công an tỉnh Lai Châu cũng đang hoàn thiện hồ sơ thủ tục về công tác đảng.
Để trình cơ quan có thẩm quyền xem xét.
Do khi vi phạm, ông Hoài là ủy viên Ban chấp hành Đảng ủy Công an tỉnh.
Bí thư tri bộ phòng Cảnh sát Kinh tế, nên đơn vị phải báo cáo Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Và Ban Thường vụ Tỉnh ủy cho ý kiến xử lý đối với vi phạm của đảng viên.
Việc đề nghị kỷ luật cũng sẽ ở mức cao nhất là khai trừ ra khỏi Đảng.